Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình về việc khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Bình vào trưa nay 26 tháng 7.
Và đồng chí Trương Hòa Bình yêu cầu lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình chỉ đạo và huy động tối đa lực lượng.
Cùng nhân dân tập trung cứu hộ cứu nạn với nỗ lực cao nhất nhằm giảm thiểu thiệt hại về người.
Yêu cầu công an tỉnh Quảng Bình khẩn trương điều tra xác minh vụ việc, đặc biệt lưu ý kiểm tra về tình trạng nồng độ cồn.
Và chất ma túy trong cơ thể của lái xe, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định.
Đồng chí Trương Hòa Bình giao ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Khẩn trương đến kiểm tra hiện trường vụ tai nạn giao thông, chuyển lời thăm hỏi động viên của Thủ tướng.
Phó Thủ tướng Thường trực và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đến các nạn nhân bị thương.
và chia buồn với gia đình các nạn nhân không may qua đời do tai nạn giao thông.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan liên quan chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ việc.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng đã chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các lực lượng.
Khẩn trương đến hiện trường phối hợp với cơ quan chức năng tỉnh để khắc phục hậu quả vụ việc.